Vào tối ngày 22 tháng 1 tại chùa Phước Quang đã diễn ra buổi ca múa nhạc nghệ thuật chào mừng Xuân Đinh Dậu.
Với ý nghĩa góp phần sửa ấm tâm hồn và mang lại một mùa xuân ấm áp nghĩa tình cho đồng bào trong khu vực.
Đêm biểu diễn văn nghệ nghĩa tình mùa xuân mang thông điệp tri ân và chia sẻ yêu thương đến những đồng bào nghèo của tỉnh Vĩnh Long.
Đồng thời dành tặng sự quan tâm đặc biệt cũng như những phần quà Tết đầy ý nghĩa đến với các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các nạn nhân chất độc màu da cam, các thương binh, bệnh binh, gia đình chính sách cũng như những số phận bất hạnh khốn khó trong xã hội.
Cũng nhân dịp này, Trung tâm Cô nhi viện Suối Nguồn Tình Thương đã nhận thêm một kỷ lục công trình.
Linh tượng 12 con giáp với ý nghĩa mang lại sự bình an cho chúng sinh.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã quyết định tặng bằng khen vì nghĩa cử cao đẹp của Đại đức Thích Phước Ngọc.
Trong công tác thiện nguyện của ông trong thời gian qua.